Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa gửi thư chúc mừng 10 năm Cù Lao Chàm Hội An được công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Thủ tướng cũng đồng thời kêu gọi cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân địa phương tiếp tục gìn giữ môi trường cảnh quan thiên nhiên.
Thủ tướng cho biết, sau 10 năm được UNESCO công nhận, khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm Hội An đã có bước chuyển mình toàn diện.
Với sự bảo tồn nguyên vẹn và phát huy các giá trị tài nguyên thiên nhiên tuyệt đẹp.
Chất lượng môi trường được cải thiện rõ nét, trở thành viên ngọc quý thu hút du khách.
Cùng với đó, đời sống người dân trong khu vực không ngừng được cải thiện.
Sinh kế được từng bước chuyển sang phát triển dịch vụ du lịch sinh thái bền vững.
Thủ tướng cũng đánh giá cao nỗ lực vượt bậc và những kết quả quan trọng mà các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Quân và dân địa phương đã đạt được, góp phần quan trọng thay đổi tư duy, cách làm, mô hình phát triển trong thực hiện sứ mệnh.
Vừa bảo tồn, phát huy các giá trị tài nguyên thiên nhiên, phát triển kinh tế và du lịch bền vững.